Trong những ngày đầu tháng 11 này, Công ty Điện lực Đắk Lắk đã triển khai sửa chữa, thay mới và lắp đặt miễn phí đường dây, bóng đèn tiết kiệm điện cho 500 hộ gia đình thương binh, liệt sĩ, hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Do các hộ gia đình chính sách, hộ nghèo được thụ hưởng chương trình này nằm phân tán ở tất cả các huyện, thị xã, thành phố trong toàn tỉnh nên hoạt động này được triển khai từ nay đến hết tháng 12 năm 2019.
Thông qua chương trình này, ngành điện không chỉ nâng cao chất lượng điện sinh hoạt ở nông thôn mà còn góp phần bảo đảm an toàn cho người sử dụng điện.
Cũng trong thời gian này, Công ty Điện lực Đắk Lắk còn tổ chức chương trình tuyên truyền về sử dụng điện tiết kiệm an toàn hiệu quả trong cộng đồng và tại các trường học.
Vệ sinh miễn phí trạm biến áp không cắt điện cho các khách hàng lớn, hỗ trợ ít nhất 30% đơn giá nhân công lắp đặt đường dây sau công tơ cho tất cả các khách hàng phát triển mới trong tháng 10, tháng 11 và tháng 12 năm 2019, triển khai dịch vụ cung cấp điện theo phương thức điện tử.